Trong những năm qua, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức triển khai thực thi nhiều chính sách hỗ trợ, chương trình phúc lợi cho đoàn viên, đặc biệt là những đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, hiện có hơn 2.000 đoàn viên có thu nhập thấp phải thuê nhà ở và hơn 6.800 người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đòi hỏi các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân sẽ phải nỗ lực hơn nữa, đưa các chính sách hỗ trợ đến với đúng đối tượng, thiết thực và hiệu quả, với tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau.
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, với khách mời là Trung tá Công Thanh Thảo, Chủ tịch Công đoàn Công an Nhân dân sẽ trao đổi cụ thể hơn về câu chuyện thực thi chính sách hỗ trợ đối với người lao động có hoàn cảnh khó khăn trong Công an Nhân dân.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, thời điểm năm 2021, hàng chục công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tháng 8 thuộc Công an thành phố Hà Nội phải tạm nghỉ việc.
Mặc dù công ty hỗ trợ 30% lương trong thời gian nghỉ dịch, nhưng là trụ cột chính của gia đình, phải trang trải nhiều thứ, cuộc sống của người lao động thật sự rất khó khăn.
Đây cũng là tình cảnh chung của hàng nghìn người lao động trong công an nhân dân khi dịch bệnh kéo dài, thu nhập bị ảnh hưởng.
Hơn 4.500 túi an sinh công đoàn.
đã được triển khai tới 500 công đoàn cơ sở trong công an nhân dân.
Để kịp thời động viên, hỗ trợ đoàn viên người lao động nghỉ việc không lương, hoãn hợp đồng lao động vì dịch COVID-19.
Một số gia đình cũng gặp khó khăn trong vấn đề kinh tế rồi là lương thực thực phẩm.
Được sự quan tâm của các cấp công đoàn thì chúng tôi rất là cảm ơn sự quan tâm của công đoàn đã có những cái phần quà thiết thực để hỗ trợ cho người lao động.
Chúng tôi được biết rằng là để có hoạt động này thì Công đoàn Bộ Công an đã có rất nhiều.
Nỗ lực cố gắng trong việc huy động các nguồn lực trong tất cả hoạt động của công đoàn.
Thì những hoạt động có tính chất rất cụ thể như thế này, rất là thiết thực như thế này.
Nó có sức lan tỏa rất là lớn, có tính động viên rất là lớn.
Và nó thể hiện cái hiệu quả rất là cụ thể và rất là sâu sắc của hoạt động của Công đoàn Bộ Công an đối với.
Đối với cán bộ cũng như là đối với cái phong trào chung của Công đoàn Bộ Công an.
Năm 2021, các cấp công đoàn trong Công an Nhân dân.
Đã tổ chức tặng quà cho hơn 9.000 lượt đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn, bệnh hiểm nghèo, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp với số tiền hàng tỷ đồng.
Các chương trình mái ấm công đoàn, con nuôi công đoàn, tặng thẻ bảo hiểm y tế, học bổng cho con của người lao động cũng được duy trì.
Những con số cụ thể cho thấy sự lan tỏa của các chương trình phúc lợi chăm lo đời sống cho người lao động trong công an nhân dân.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn để các chính sách hỗ trợ người lao động có thể phát huy hiệu quả trong cuộc sống. Đầu tiên ạ, xin cảm ơn Trung tá Công.
Quả và những cái chương trình phúc lợi mà Công đoàn Công an Nhân dân đã thực hiện trong thời gian vừa qua. Đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn ạ, các đồng chí có được những cái thuận lợi nhưng mà bên cạnh đó thì có những cái khó khăn như thế nào không để chúng ta huy động được nguồn lực xã hội để có thể
những con số cụ thể cho thấy sự lan tỏa của các chương trình phúc lợi chăm lo đời sống cho người lao động trong công an nhân dân